Thời gian gần đây, hiện tượng cụ thể hóa, thậm chí dung tục hóa những điều chép trong sử sách.
Hay các thông tin lưu truyền trong huyền thoại cũng có chiều hướng xuất hiện ngày một gia tăng.
Trên nhiều diễn đàn, báo chí, nhất là vào những dịp kỷ niệm, tưởng niệm các sự kiện, nhân vật lịch sử.
Việc cụ thể hóa tới mức dung tục các huyền sử không phải là cách làm tôn vinh tiền nhân.
Mà trái lại là hạ thấp giá trị của niềm tin trong xã hội, thậm chí là cả tín ngưỡng thiêng liêng của dân tộc.
Để đề phòng, ngăn chặn thông tin sai lạc và đánh giá tiêu cực xuyên tạc về lịch sử.
Đã đến lúc cần có sự phối hợp vào cuộc của các cấp, các ngành liên quan trong công tác tuyên truyền.
Ngày 23 tháng 5, Quốc hội thảo luận tại hội trường về luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Trước khi thông qua vào ngày 14 tháng 6 sắp tới.
Mặc dù gần đây đã xảy ra hàng loạt các vụ tai nạn thương tâm, oan khuất có nguyên nhân từ rượu bia.
Nhưng khi tranh luận tại nghị trường lại có hai quan điểm trái ngược hẳn nhau.
Về việc quản lý rượu bia.
Đây là nội dung chính được phản ánh trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Sau khi nghe một số ý kiến lên án rượu bia, có đại biểu cho rằng.
Hàng chục nghìn tỷ đồng mỗi năm, hàng trăm nghìn lao động đang sống nhờ công nghiệp sản xuất rượu bia đem lại.
Đóng góp ngân sách nhà nước, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cho nên chúng ta phải xem xét cả hai mặt, không thể vì một việc này việc kia.
Mà bỏ hoàn toàn công lao của một ngành sản xuất.
Ngược lại, có ý kiến cho rằng chúng ta làm luật để hạn chế tác hại.
Trong việc sử dụng, lạm dụng rượu bia trong sinh hoạt đời sống hàng ngày.
Chứ chúng ta không quyết liệt cấm sản xuất rượu bia.
Chuyên mục sự kiện và bình luận trên báo Lao động ngày hôm nay có bài viết.
Nghịch lý đánh giá công chức viên chức.
0,59% công chức và 0,38% viên chức được phân loại không hoàn thành nhiệm vụ trong năm hai nghìn mười chín.
Trong khi đó, tỷ lệ hoàn thành tốt và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ với công chức là.

Đó là thông tin từ Bộ Nội vụ, có nghĩa là gần 100% số công chức và viên chức hoàn thành nhiệm vụ trong năm 2015.
Liệu có thuyết phục được người dân bằng hai con số đẹp đến mức khó tin này không?
Không biết các cơ quan, đơn vị đã bình xét theo tiêu chí nào để xác định hoàn thành nhiệm vụ?
Và cho dù áp dụng bằng cách nào cũng rất không thuyết phục, bởi vì con số đưa ra khác xa với hiện thực.
Thủy sinh nguy hiểm tràn vào Việt Nam là nội dung chính của bài viết.
Trên báo Thanh Niên.
Việc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn mới đây đã phát công văn hỏa tốc yêu cầu các địa phương kiểm soát.
Và ngăn chặn loài tôm hùm càng đỏ và tôm hùm đất thuộc nhóm 100 loài thủy sinh nguy hiểm nhất thế giới.
Xâm nhập vào Việt Nam, cho thấy việc quản lý, kiểm soát các loài sinh vật ngoại lai còn lúng túng lỏng lẻo.
Theo tiến sĩ Vũ Ngọc Long, Viện Sinh thái học miền Nam cho biết, tôm hùm đất với những đặc tính sinh trưởng.
Và phát triển của nó có thể đe dọa tới sự tồn tại của các loài bản địa, làm mất cân bằng sinh thái.
Đe dọa sự bền vững của môi trường và đẩy các loài khác đến mức diệt vong.
Cũng liên quan đến vấn đề này, báo Tuổi Trẻ có bài viết Tôm hùm đất nhập về ăn mà lo.
Dù là động vật ngoại lai nguy hiểm bị cấm nhập, nhưng tôm hùm đất đang tràn ngập tại các nhà hàng.
Quán nhậu, các quầy bán hàng trên mạng với giá cao. Lý do là thực khách khoái món này.
Khi rộ lên thông tin cấm nhập thì các nhà hàng chuyển sang nhập tôm hùm đất đông lạnh.
Áp lực từ nợ đọng thuế là thông tin được nêu trên bài báo của báo Hà Nội Mới.
Theo Bộ Tài chính, tổng số tiền nợ thuế tính đến đầu tháng 4 năm 2019 là 82.972 tỷ đồng.
Tăng hơn 6.640 tỷ đồng so với cuối năm hai nghìn mười tám.
Nếu các cơ quan chức năng không đề xuất biện pháp xử lý rứt điểm.
Thì số nợ 37.640 tỷ đồng không có khả năng thu do doanh nghiệp đã giải thể, phá sản.
Sẽ đẩy nợ đọng thuế tăng cao, gây áp lực lớn cho cơ quan quản lý thuế.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.